Tại buổi họp báo quý 3, Bộ Giao thông Vận tải đã làm rõ nhiều vấn đề nóng đang được dư luận quan tâm.
Đặc biệt là các vấn đề có liên quan đến dự án BOT, xin bán tàu cũ của Tổng Công ty Hàng hải Việt Nam.
Vấn đề ùn tắc giao thông và tai nạn giao thông trên đường cao tốc.
Tại buổi họp báo, đại diện lãnh đạo ngành giao thông vận tải cho biết, sau kiểm tra của Tổng cục Đường bộ.
Vấn đề liên quan đến các dự án BOT, việc đặt trạm thu phí Bến Thủy 1 và Bến Thủy 2 thuộc hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Thu hồi vốn cho dự án đường tránh thành phố Vinh, dự án Nam Hà Tĩnh và hoàn vốn cho hai cầu vượt đường sắt.
Đặc biệt là tại trạm thu phí Pháp Vân Cầu Rẽ có dấu hiệu thiếu minh bạch trong nguồn thu phí.
Ngành giao thông vận tải đã, đang và sẽ tiếp tục đưa ra những giải pháp đồng bộ để giải quyết rứt điểm tình trạng này.
Theo đó, kiểm soát chặt chẽ việc thu phí theo ngày qua hệ thống công nghệ thông tin hiện đại, bảo đảm không thất thoát.
Năm 2016, Quốc hội sẽ giám sát tất cả các trạm thu phí BOT để bảo đảm quyền lợi của người dân không bị xâm phạm.
Dự án đã phải lùi tiến độ đến quý 3 năm 2017 thay vì cuối năm 2016 như dự tính ban đầu.
Và phải vay thêm vốn của nhà đầu tư Trung Quốc.
năm mươi sáu mươi hai triệu đô la Mỹ. Đây là công trình có ý nghĩa dân sinh rất lớn đối với thủ đô Hà Nội và các tỉnh lân cận.
Nên việc lùi tiến độ không khỏi khiến dư luận băn khoăn. Điều này lãnh đạo ngành giao thông vận tải giải thích. Đến cuối năm 2016 này ấy, thì toàn bộ vấn đề xây lắp, mà xây lắp đấy nó liên quan đến vấn đề là kết cấu chính của dự án, bao gồm hệ thống dầm trụ rồi hệ thống nhà ga.
điều này lãnh đạo ngành giao thông vận tải giải thích
điều này lãnh đạo ngành giao thông vận tải giải thích
Cũng tại buổi họp báo, nhiều nội dung quan trọng khác đã được đưa ra như vấn đề tăng phí hàng không.
Vấn đề tăng hay giảm thời gian thu phí bot và bán tàu cũ của Tổng công ty Hàng hải Việt Nam.
Vấn đề kiểm soát các phương tiện thô sơ như thế nào?